Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm qua 18 tháng 7, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2023 của các thí sinh cả nước.
Đề thi được nhận định là có độ phân hóa cao hơn năm trước, do vậy mà cũng đã tạo ra nhiều bất ngờ trong kết quả thi.
Và đáng chú ý thì năm nay tổng số bài thi đạt điểm 10 tăng gần gấp 3 lần so với năm ngoái, với khoảng 16.400 thí sinh đạt mức này.
Kết quả thi chính là thành quả ngọt ngào sau bao nhiêu ngày đèn sách miệt mài của các thí sinh.
Vì vậy mà ngay khi điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 được công bố thì đã nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Và bên cạnh đó thì nhiều câu chuyện xúc động ý nghĩa lan tỏa tinh thần hiếu học của người Việt cũng được đông đảo cộng đồng mạng chia sẻ.
Vĩnh Phúc là địa phương có điểm trung bình tất cả các môn thi tốt nghiệp trung học phổ thông cao nhất cả nước với 7,219 điểm.
Tuy nhiên, thủ khoa toàn quốc trong kỳ thi.
Tốt nghiệp trung học phổ thông lại là thí sinh Vũ Thị Vân Anh đến từ trường Trung học phổ thông Hoàng Văn Thụ, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Dù không đi học thêm mà tất cả đều tự học, nhưng Vân Anh đã xuất sắc giành được tổng điểm 6 môn là 57,3 điểm.
Còn thí sinh Trần Ngọc Đan Thanh, trường Trung học phổ thông Nghĩa Minh, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định, đạt 10 điểm môn ngữ văn.
Đây cũng là điểm 10 duy nhất môn này trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay.
Kết quả này khiến nhiều cư dân mạng bất ngờ và khâm phục thành tích học tập của các thí sinh.
Thủ khoa lại xuất hiện ở một trường không nổi tiếng. Các em học ở các trường chuyên, lớp chọn đâu, cảm thấy tự hào về các em.
Đất học Hà Nam Ninh, Nam Định, Hà Nam, Ninh Bình vẫn giữ thành tích ổn định.
Nhưng việc Nam Định bị tụt xuống thứ ba sau cả chục năm dẫn đầu thì cần nhìn nhận.

Ngữ văn là môn tự luận mà được điểm 10, thật là tò mò về phương pháp học của thí sinh này.
Ngưỡng mộ những bạn trẻ giỏi thật sự, mong các em sau này thành công hơn nữa, đóng góp tài năng của mình giúp ích cho đời.
Diễn ra trong 2 ngày với hơn 1 triệu thí sinh dự thi.
Kết quả thi tốt nghiệp Trung học phổ thông quốc gia không chỉ là dấu mốc đánh dấu chặng đường hoàn thành 12 năm đèn sách.
Mở ra ngưỡng cửa chọn nghề nghiệp cho mỗi thí sinh mà còn mang theo bao kỳ vọng của.
Những người thân yêu. Cư dân mạng cũng đã nhanh chóng tìm ra những câu chuyện cảm động về tinh thần hiếu học, vượt khó vươn lên của các thí sinh.
Trong đó đáng khâm phục nhất là câu chuyện quyết tâm đi thi và đỗ tốt nghiệp trung học phổ thông của ông Đặng Văn Ảnh, trưởng thôn Liên Tài Năng, xã Tùng Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Rất khâm phục ý chí của những người vượt trở ngại tuổi tác để theo đuổi kiến thức học vấn.
Học, học nữa, học mãi sẽ không bao giờ là muộn nếu bạn quyết tâm.
Mỗi năm đến mùa này, mình lại đọc không sót bài nào về các bạn điểm cao, những tấm gương sáng đáng để học tập.
Nữ sinh ở Nghệ An, gia đình khó khăn, không có điều kiện đi học thêm, chỉ tự học thôi mà thành tích thật ấn tượng, thủ khoa khối A1 luôn.
Sau khi biết điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2023, tất cả thí sinh gồm cả thí sinh tự do.
Sẽ phải tiếp tục đăng ký điều chỉnh nguyện vọng trên hệ thống của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Theo tiến sĩ Nguyễn Mạnh Hùng, chuyên viên chính vụ giáo dục đại học, giai đoạn xét tuyển sớm đã kết thúc.
Thí sinh cần tiếp tục thực hiện đăng ký nguyện vọng xét tuyển gồm các ngành đã đạt điểm trúng tuyển sớm.
Và cả các ngành đăng ký xét điểm thi trung học phổ thông nếu có, trên hệ thống chung của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Để được xử lý theo quy trình toàn quốc, từ đó mới có kết quả trúng tuyển cuối cùng.
Đây là quy định bắt buộc đối với tất cả thí sinh.
Năm nay, thí sinh đăng ký điều chỉnh bổ sung nguyện vọng không giới hạn số lần.
Từ ngày 10 tháng 7 đến 17 h ngày 30 tháng
Bộ Giáo dục và Đào tạo và các trường sẽ bắt đầu quy trình xét tuyển và xử lý nguyện vọng đại học.
Từ ngày 12 đến ngày 20 tháng 8, qua đó xác định nguyện vọng cao nhất thí sinh trúng tuyển.
Cư dân mạng cũng đã dành nhiều lời chúc cho các thí sinh sẽ trúng tuyển đúng ngành nghề mà mình mong muốn.
Tra cứu điểm thi mà hồi hộp như đi thi. Chúc các bạn đạt điểm cao và trúng tuyển theo đúng nguyện vọng của mình.
Chúc các sĩ tử nào cũng điểm thi như mong ước và đậu vào trường đại học mong muốn.
Có điểm thi rồi, giờ hãy thật sáng suốt lựa chọn trường và ngành học phù hợp với khả năng và mong ước của mình.
Kỳ thi nào cũng sẽ có đỗ, có trượt, có thành công và có thất bại.
Điều quan trọng là mỗi thí sinh đã đối mặt với những thử thách của kỳ thi bằng sự cố gắng và nỗ lực của bản thân mình.
Và đó là một trải nghiệm xứng đáng trong cuộc đời.
hãy chia sẻ cảm xúc của bạn khi theo dõi kết quả điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi ba với chúng tôi trên trang facebook của truyền hình công an liên dân